Chính quyền Iran cho biết các cuộc đàm phán gián tiếp giữa nước này với Mỹ sẽ nối lại trong tuần này tại một quốc gia vùng vịnh.
Đây là một phần trong những nỗ lực nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA.
Ký giữa các cường quốc và Iran vào năm hai nghìn mười.
Theo Bộ Ngoại giao Iran, nội dung thảo luận không liên quan đến vấn đề hạt nhân.
Mà tập trung vào những bất đồng hiện tại và việc dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt do Washington áp đặt chống Iran.
Bộ trên bày tỏ hy vọng các cuộc đàm phán sắp tới sẽ đem lại kết quả tích cực.
Hãng tin bán chính thức ISNA dẫn lời cố vấn truyền thông của phái đoàn hạt nhân Iran cho biết Qatar sẽ đăng cai cuộc đàm phán này.
Ông nêu rõ Iran chọn Qatar để tổ chức cuộc đàm phán trên bởi quan hệ hữu nghị giữa hai nước.